Tiếp tục phiên tòa phúc thẩm vụ đánh bạc nghìn tỷ tại Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Đáng chú ý là hội đồng xét xử đã công bố lý do vì sao cho phép Phan Sào Nam và Nguyễn Văn Dương.
Hai bị cáo cầm đầu đường dây được xét xử vắng mặt.
Thẩm phán chủ tọa phiên tòa Nguyễn Vinh Quang cho biết.
Hai bị cáo Phan Xào Nam và Nguyễn Văn Dương không kháng cáo nhưng nằm trong diện kháng nghị.
Hội đồng xét xử quyết định cho phép bị cáo Phan Xào Nam và Nguyễn Văn Dương được xét xử vắng mặt.
Vì xét thấy hành vi của hai bị cáo này không liên quan một cách trực tiếp đến những người chơi bạc.
Và những người liên quan đến việc mua bán trái phép hóa đơn.
Còn những người liên quan trực tiếp đến các bị cáo khác như bị cáo Nguyễn Quốc Tuấn.
Phó giám đốc kỹ thuật trung tâm thanh toán, công ty CNC đều phải có mặt tại tòa.
Ngoài những bị cáo có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt, xin hưởng án treo và xin được phạt tiền.
Hội đồng xét xử cũng tiến hành làm rõ kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ liên quan tới nhiều bị cáo.